Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội vừa phối hợp kết nối online với Trung tâm Dịch vụ Việc làm các tỉnh, thành phố Bắc Ninh, Hải Dương, Thanh Hóa, Đà Nẵng và Bình Dương tổ chức phiên giao dịch việc làm online kết nối 6 tỉnh, thành phố.
Thời gian qua, việc tổ chức các phiên giao dịch việc làm đã có tác dụng tích cực trong kết nối cung cầu lao động, rút ngắn thời gian tìm việc làm của người lao động và thời gian tuyển dụng của chủ sử dụng lao động, nhất là nhu cầu tuyển lao động thời vụ cuối năm.
Tuy nhiên, việc tổ chức phiên giao dịch làm việc online kết nối 6 tỉnh thành là bước đi đầu tiên ứng dụng công nghệ để triển khai việc kết nối thị trường lao động giữa các tỉnh thành, giữa ba miền Bắc Trung Nam, giữa nơi có nguồn cung lao động lớn với nơi có nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Phiên giao dịch online giữa 6 sàn giao dịch việc làm có sự tham gia của 118 đơn vị với 6.674 chỉ tiêu tuyển dụng, tuyển sinh.